Theo Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang, tính đến cuối tháng 6, tổng sản lượng tiêu thụ vải thiều toàn tỉnh ước đạt hơn 190.000 tấn, với tổng doanh thu ước đạt 5.400 tỷ đồng.
Trong đó thì doanh thu từ vải thiều ước đạt hơn 3.000 tỷ đồng và dịch vụ hỗ trợ ước đạt hơn.
Nghìn tỷ. Tổng sản lượng vải thiều Bắc Giang xuất khẩu đạt khoảng 72.250 tấn, tổng giá trị ước đạt 126,8 triệu đô la Mỹ, trong đó chủ yếu xuất sang thị trường Trung Quốc với sản lượng ước đạt 71.250 tấn, doanh thu ước đạt 125 triệu đô la Mỹ. Xuất sang một số nước thuộc Liên minh châu Âu EU, Nga, Singapore, Thái Lan, Australia, Mỹ, Canada, Nhật Bản, Hàn Quốc với tổng sản lượng khoảng 1.000.
Tấn, giá trị ước đạt 1,8 triệu đô la Mỹ. Sản lượng vải thiều Bắc Giang còn lại được tiêu thụ khắp toàn quốc. Giá vải thiều Bắc Giang năm nay tương đối ổn định, từ 8.000 đến 25.000 đồng một kg. Giá vải loại đẹp thu mua xuất khẩu đạt từ 15 đến 25.000 đồng một kg.